và các đối tượng và tổ chức hoạt động thì cung cấp cho các ngôn an để phối hợp xử lý

góp phần đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các hoạt động chính trị kinh tế
văn hóa xã hội của địa phương đảm bảo sự bình yên để người dân vui xuân đón tết

Phối hợp với các công an phường xã tăng cường tuần tra và kết hợp với cái mặt là tuyên truyền. Cái thứ ba là đẩy mạnh cái công tác nghiệp vụ cơ bản để nắm chắc từng địa bàn, từng đối tượng. Cái thứ tư là phối hợp chặt chẽ với viện kiểm sát, tòa án là nhanh chóng đưa các vụ án liên quan đến cờ bạc để ra xử lý, làm tạo được cái tính răn đe, tổ chức đấu tranh quyết liệt với tội phạm này.
sáu ba trăm bốn mươi sáu năm m hai rừng tự nhiên xảy ra tại thôn bản nhàn xã hùng việt huyện tràng định
theo kết quả điều tra bước đầu vào tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một
Hóa xã hội của địa phương, đảm bảo sự bình yên để người dân vui xuân đón Tết. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với các lực lượng chức năng huyện Tràng Định vừa phát hiện và điều tra vụ hủy hoại 6.346,5 m2 rừng tự nhiên xảy ra tại thôn Bản Nhàn, xã Hùng Việt, huyện Tràng Định. Theo kết quả điều tra bước đầu vào tháng 6 năm 2021, Hoàng Chí Thiện sinh năm 1964, trú tại phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Là giám đốc công ty cổ phần đầu tư và phát triển nông nghiệp Hòa Bình.
Thực hiện ký hợp đồng thuê đất rừng sản xuất với mười hộ dân tại xã Hùng Việt, huyện Tràng Định.
Với tổng diện tích 12,2 hectare với mục đích để trồng cây cát sâm.
Quá trình sử dụng đất, công ty cổ phần đầu tư và phát triển nông nghiệp Hòa Bình.
Đã tự ý thuê công nhân máy xúc thực hiện việc đào săn ủi đất, phá cây, khoan hố đào hầm.
Khi chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép.
Tiếp tục cập nhật tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, theo Bộ Y tế, đến nay cả nước đã có hơn 1,74 triệu bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị thì có 857 ca nặng phải thở máy và can thiệp ECMO.
Liên quan đến tin đồn xuất hiện trên mạng xã hội về việc thành phố Đà Nẵng sẽ phong tỏa cứng.
Trong ngày 25 Tết, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng khẳng định là chợ truyền thống vẫn hoạt động bình thường.

Không bị hạn chế đi lại như một số thông tin lan truyền trên mạng xã hội.
Thành phố Đà Nẵng đảm bảo hoạt động của siêu thị chợ truyền thống, đảm bảo cân đối cung cầu.
Một số mặt hàng thực phẩm thiết yếu đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Và tạo mọi điều kiện để bà con đón Tết.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp trên mạng xã hội và dư luận xuất hiện đồn đoán không có căn cứ.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu người dân cần bình tĩnh, tỉnh táo, chung tay cùng thành phố.
Chống dịch, thực hiện nghiêm túc 5K.
Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết là hiện nay nhiều địa phương vẫn ghi nhận số mắc COVID-19 hàng ngày trong cộng đồng.
Đặc biệt là tại các địa phương có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Ngoài ra, biến chủng Omicron đang lây lan nhanh, diễn biến phức tạp, khó lường.
Tại nhiều quốc gia trên thế giới và trong khu vực.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tốt nhất là không tổ chức bắn pháo hoa.
Nếu tổ chức bắn pháo hoa thì phải đảm bảo tuân thủ quy định 5K.
Không tập trung đông người xung quanh khu vực bắn pháo hoa.
Bộ Y tế cũng nêu rõ là các địa phương căn cứ tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Quyết định theo thẩm quyền việc tạm dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Hoạt động vui chơi lễ hội lớn, nghi lễ tôn giáo có tập trung đông người.
Tại các địa phương có nguy cơ bùng phát dịch.
Đồng thời tiếp tục duy trì sản xuất kinh doanh theo hướng an toàn.